Truyền thông Triều Tiên sáng nay cho biết, nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un đã thị sát một đơn vị pháo binh.
Đóng trên đảo Mahab gần biên giới Hàn Quốc và ra lệnh tiến hành một cuộc tập trận ngay tại chỗ.
Hãng tin Yonhap dẫn nguồn thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết trong chuyến thị sát trên.
Ông Kim đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc huấn luyện các binh sĩ trên đảo Mahab.
Theo KCNA, nhà lãnh đạo của Triều Tiên đã thị sát một đài quan sát, nghe báo cáo về phương án tấn công.
Cũng như tình hình sẵn sàng chiến đấu của đơn vị, rồi bất ngờ ra lệnh cho các binh sĩ bắn vào một mục tiêu đã định trước.
Và chỉ đạo cuộc tập trận bắn đạn thật.
Tuy nhiên, KCNA không cho biết chuyến thị sát trên diễn ra vào thời điểm nào.
Đảo Mahab là một đảo nằm gần biên giới giữa Triều Tiên và Hàn Quốc.
Chỉ cách đảo cực Bắc Biêng Niêng của Hàn Quốc 18 km.